Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang tiến hành xác minh xử lý đối với ba đối tượng.
Có hành vi vận chuyển cát trái phép trên tuyến sông Đồng Nai.
Trước đó, lực lượng công an phát hiện và bắt giữ 3 phương tiện ghe gỗ không có biển số đăng ký.
Đang vận chuyển khoảng 31 mét khối cát không rõ nguồn gốc tại khu vực Vàm Bà Trèo.
Ở địa bàn xã Tam An, huyện Long Thành.
Tại thời điểm kiểm tra, cả ba người điều khiển phương tiện trên chưa xuất trình được các loại giấy tờ.
Liên quan đến phương tiện và các giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát đang vận chuyển.